Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt khẩn cấp đối với 5 người tại trung tâm đăng kiểm 6109D về hành vi nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Cơ quan chức năng xác định tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6109D có dấu hiệu vi phạm pháp luật khi bỏ qua lỗi vi phạm của phương tiện tới đăng kiểm.
Không thực hiện đúng quy trình nghiệm thu, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật đối với xe cơ giới cải tạo để thu tiền của chủ phương tiện, gây quỹ hoạt động trung tâm.